Tìm bắt lại cái đối tượng. Thảm án Lào Cai là vụ án đặc biệt nghiêm trọng, gây hoang mang cho dư luận.
Đối tượng phạm tội là người dân tộc thiểu số, hành vi gây án cực kỳ tàn ác.
Cùng lúc cướp đi mạng sống của nhiều người.
Do đó, việc chuẩn bị tư tưởng cho người nhà người bị hại và người nhà bị cáo.
Được lãnh đạo Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp chú trọng và quan tâm.
Thông qua những người có uy tín trong địa bàn, công an xã cùng các cơ quan ban ngành địa phương.
Cán bộ chiến sĩ thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp không quản vất vả khó khăn.
Đến từng gia đình người bị hại và gia đình bị cáo để giải thích và nói cho họ hiểu.
Những quy định của pháp luật, cũng như sự nghiêm khắc, công minh của phiên tòa.
Muốn làm tốt được cái công tác mà bảo vệ trật tự tốt cho cái phiên tòa xét xử.
Nó được tóm lại chúng tôi thường hay dùng cái từ là thuận buồm xuôi gió.
Cho đảm bảo được cho hội đồng xét xử cũng như đảm bảo được cho bảo vệ được cho những người đến tham gia.
Tham dự phiên tòa cũng như là bảo vệ được bị can, bị cáo và bảo vệ cho tất cả những người.
Có mặt ở trong khu vực đấy.
Chúng tôi phải tính toán làm thế nào chia ra từng nhóm.
Ví dụ như người nhà của bị cáo thì nên ngồi ở vị trí nào.
Và bị cáo và ngồi ở vị trí đấy rồi.
Hội đồng xét xử ngồi cách xa và tất cả khi mà đưa bị cáo đến thì chúng tôi phải có.
Một cái hàng rào chắn để tách ly giữa những người đến tham dự phiên tòa và bị cáo.
Và những người thân và những người bị hại là phải tách rời ra.
Trong quá trình xét xử hay quá trình mình dẫn giải.
Áp giải bị cáo vào để đến nơi xét xử.
Nó có một đoạn đường nó cũng ngắn thôi, tuy rằng nó khoảng 15 20 mét từ xe xuống.
Lên khu vực xét xử.
Nhưng chỉ sợ người nhà bị hại, người ta sẽ lẫn vào trong những người.
Đến để tham dự phiên tòa.
Thì sợ người ta lại có những cái hành động để trả thù ngay tức khắc.
Nếu mình không làm tốt công tác phòng ngừa mà mình không phân chia được.
Cái nhóm người đến tham dự phiên tòa, đặc biệt là những người có liên quan.
Và những người nhà của bị hại thì nhỡ có những tình huống nó xảy ra.
Ví dụ người ta mang theo người vì dân nó rất đông.
Những vụ đấy nó hơn 1.000 người đến tham dự phiên tòa.
mà trước khi thực hiện những nhiệm vụ này thì chúng tôi đã xây dựng
Những phương án chung cho tất cả những phiên tòa phức tạp.
Và đặc biệt là những phương án cụ thể cho cái vụ án Tẩn Lao Đở này.
Không chỉ làm tốt công tác thực địa, xây dựng các tình huống tỉ mỉ.
Đến từng chi tiết, đảm bảo không để xảy ra dù chỉ là một sai sót nhỏ.
Ảnh hưởng đến phiên tòa xét xử.
Cán bộ chiến sĩ phòng cảnh sát thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp.
Còn lên kế hoạch áp giải khảo sát cung đường, trích dẫn bị can.
Từ trại tạm giam đến phiên tòa và ngược lại.
Đoạn đường đến trường phổ thông dân tộc bán trú.
Trung học cơ sở Trịnh Tường, xã Trịnh Tường, huyện Bát Xát.
Phải đi qua 4 xã biên giới và một thị trấn có thể di chuyển bằng ô tô.
Những khúc cua tay áo đến rợn người.
Chỉ có những tay lái có bề dày kinh nghiệm, đã quen với các chuyến đi rừng.
Mới có đủ bản lĩnh để băng qua những đoạn đường này.
Đặc biệt, bên cạnh các anh còn có các đối tượng mang trọng tội.
Biết rõ mức án sẽ phải đối mặt thì lại càng không đơn giản chút nào.
Đối tượng này ở trại tạm giam để mang đi xét xử thì chúng tôi cũng xác định rồi là đối tượng này là đặc biệt nguy hiểm.
Chúng tôi không sợ cái việc mà đối tượng trốn trên quãng đường áp giải.
Nhưng nó có thể là một lúc nào đó nó nảy sinh tư tưởng manh động.
Có thể dẫn đến cái việc là tự sát.
Nên để đảm bảo mà trích xuất được cái đối tượng này đưa ra xét xử an toàn.
Thì chúng tôi phải bố trí anh em cán bộ cảnh sát bảo vệ.
Ngồi trên xe thùng đặc chủng cùng với đối tượng.
Vừa là để giám sát nó chặt chẽ.
Cái thứ hai nữa là để làm công tác tư tưởng.
Động viên cái đối tượng này làm sao để khi mà nó không có những cái suy nghĩ manh động.
Để đưa ra tòa xét xử cho nó đảm bảo theo đúng yêu cầu pháp luật.
Sau 4 giờ xét xử căng thẳng, kẻ gây ra vụ thảm sát.
Khiến 4 người thân trong một gia đình tử vong đã bị tuyên án tử hình.
Công tác xét xử hoàn tất, lại là một chặng đường trở ngược về trại tạm giam.
Đây là thời điểm vô cùng căng thẳng bởi Tân Láo Lở đã biết mức án được tuyên.
Xét xử xong, đối tượng cũng rất là hoang mang.
Cho nên là anh em chúng tôi lại phải tìm cách gần gũi.
Động viên đối tượng, giải thích cho đối tượng hiểu.
Cái việc mình làm như thế là sai trái, là vi phạm pháp luật.
Nhưng cũng làm sao mà cái cách nói, cách tiếp xúc thế nào để cho đối tượng.
Không nghĩ đến cái tiêu cực quá, tránh những cái hành động manh động.
Hoặc là trên đường về thì chúng tôi có thể là nếu mà nói chuyện.
Rồi đối tượng có những cái nhu cầu mà trong quy định của ngành.
Quy trình của ngành cho phép thì mình cũng có thể đáp ứng để làm tốt cái công tác tư tưởng.
Cho cái đối tượng này nó yên tâm trở về trại giam và chấp hành án theo quy định của pháp luật.
Vụ thảm án Lào Cai đã khép lại.
Bị cáo Tần Láo Lở đã nhận được bản án thích đáng cho những hành vi phạm tội của mình.
Phiên tòa xét xử đã diễn ra suôn sẻ và thành công.
Tất cả đều nhờ vào sự đóng góp thầm lặng nhưng vô cùng quan trọng của những người chiến sĩ cảnh sát.
Trong công tác thi hành án hình sự và hỗ trợ thi hành án.
Tội phạm trọng án vùng biên ngày càng diễn biến phức tạp.
Thì những người cảnh sát hình sự thi hành án hình sự và hỗ trợ.

Còn căng mình trong từng phiên tòa, từng vụ xét xử cũng như chặng đường bền bỉ đưa phạm nhân đi xét xử.